theo ông tuấn cách thức hoạt động của những kênh này hết sức tình vi

sau đó dẫn dắt phụ huynh vào một group nhóm kín

Đã mạo danh là phóng viên của VTV để mời gọi phụ huynh đăng ký tham gia cuộc thi với chi phí 800.000 đồng một người. Hiện tại, ban tổ chức khẳng định.

có người chuyển tiền triệu thậm chí hàng trăm triệu đồng
họ thêm mình vào một group trong đấy có chín người

người ta lại chủ động liên hệ với mình hỏi là

em đang sợ lừa đảo nhưng biết phải không em được hoàn hai lần tiền rồi
Thì chuyển tiền tham gia thử thách. Có người chuyển tiền triệu, thậm chí hàng trăm triệu đồng. Họ thêm mình vào một cái group, trong đấy có 9 người. Thì mình thấy trong đấy có hai người cũng là phụ huynh, người ta lại chủ động liên hệ với mình hỏi là.
Chị đã tham gia cái này bao giờ chưa? Em tham gia rồi và em được hoàn tiền rồi đấy chị ạ. Em đang sợ lừa đảo nhưng không biết phải không, em được hoàn hai lần tiền rồi. Thì mình nghĩ là à, trong này có phụ huynh thật, thì mình cũng nghĩ là không mảy may.
Không cảnh giác gì. Có một phụ huynh chụp lại là đã được hoàn lại 100, 200 triệu.
Thì mình cứ nghĩ là chắc là người ta được hoàn tiền thật.
Thì mình bắt đầu mình tham gia.
Thì mình lại chuyển tiếp tục, mình chuyển thêm một số tiền nữa là khoảng 85 triệu vào.
Để người ta hoàn lại cái số tiền kia cho mình.
Đến nay, ban tổ chức cuộc thi Festival Piano Talent toàn quốc 2022.
Đã gửi đơn đến các cơ quan chức năng tố giác hành vi lợi dụng đánh cắp.
Sử dụng hình ảnh, video và danh tiếng của cuộc thi.
Với mục đích lừa đảo khai thác thông tin của phụ huynh và thu lệ phí thi.
Ban tổ chức nhắn nhủ tới các bậc phụ huynh.
Cần tìm hiểu kỹ trước khi đăng ký cho con em tham gia.
Phụ huynh có thể gọi điện đến số hotline của cuộc thi để xác nhận.
Hoặc hỏi lại chính giáo viên dạy trực tiếp các em.
Để đăng ký đúng địa chỉ.
Tránh tình trạng phụ huynh tự tìm hiểu, tự đăng ký.
Rất dễ bị lợi dụng. Hơn ai nhất là chúng ta hãy bảo vệ chính mình, là những người mà tiêu dùng thông minh, là những người mà.
Tham gia những cái event, những cái sự kiện, những cuộc thi thông thái. Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an thành phố Hà Giang đã phát hiện.
Bắt quả tang một đối tượng có hành.

Trái phép chất ma túy.
Cụ thể, sáng 15 tháng 12.
Tại khu vực phường Trần Phú, thành phố Hà Giang.
Tổ công tác công an thành phố Hà Giang.
Đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Tuyên.
Trú tại phường Trần Phú.
Đang tàng trữ hai gói chất bột màu trắng.
Nghi là heroin.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tuyên.
Cơ quan công an thu giữ thêm nhiều gói chất bột.
Nghi là heroin.
Tổng số tăng vật thu giữ có khối lượng hơn 22,4 gram.
Bước đầu Tuyên khai nhận mua số ma túy trên.
Để về sử dụng.
Hiện công an thành phố Hà Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Văn Tuyên để tiếp tục điều tra xử lý.
Chín đối tượng có hành vi đánh bạc.
Vừa bị công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
chiều ngày mười năm tháng mười hai
Lực lượng công an bắt quả tang 9 đối tượng.
Đang sát phạt nhau dưới hình thức đánh bài binh sập sám.
Ăn thua bằng tiền.
Tại một quán cà phê trên địa bàn xã Thuận Hưng.
huyện Mỹ Tú.
Tại hiện trường, lực lượng công an lập biên bản tạm giữ 31 bộ bài.
Xe mô tô, 8 điện thoại di động.
Số tiền trên 18 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Lãnh đạo Ban An toàn Giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế thông tin.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay.
Trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Đoạn đi qua thị xã Hương Trà.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa hai xe đầu kéo.
Hậu quả vụ tai nạn là một người tử vong tại chỗ.
Hai người khác bị thương nặng.
Cụ thể vào thời điểm trên.
Tại km 61 200.
Cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Xe đầu kéo có rơ móc biển số 43R 02764.
Lưu thông theo hướng Nam Bắc.
Đã đâm trực diện vào xe đầu kéo.
Có biển số rơ móc là 37R.
Vụ việc khiến hai xe đầu kéo.
Bị biến dạng, bốc cháy hư hỏng nặng.
Nhận thông tin.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cùng các đơn vị liên quan.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Đưa người bị thương đi cấp cứu.
Và điều tiết giao thông.
Theo Ban An toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vị trí xảy ra tai nạn có mặt đường êm thuận.
Có đầy đủ hệ thống báo hiệu an toàn giao thông.
Tuy nhiên không có giải phân cách cứng.
Giữa hai làn đường.
Nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn.
Đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Tại Ninh Bình.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh cho biết.
Vừa bắt quả tang đối tượng tàng trữ.
Và sản xuất pháo nổ trái phép.
Tại quốc lộ 1T.
Thuộc địa bàn xã Ninh An, huyện Hoa Lư.
Tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự.
Đã phát hiện bắt quả tang Bùi Văn Điệu.
Trú tại huyện Gia Viễn.
Tàng trữ trái phép 19 hộp pháo hoa nổ.
Có khối lượng gần 33 kg.
Quá trình làm việc, Điệu khai.
Là nghề lái xe tải chở hàng đường dài.
Nên đã tìm mua số pháo trên ở Quảng Trị.
Mang về Ninh Bình để sử dụng và bán kiếm lời.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Điệu.
Cơ quan công an đã thu giữ thêm.
Ba hộp pháo hoa nổ có khối lượng hơn 5 kg.
Và hai túi bột màu.
Có khối lượng 8 kg.
Là tiền chất sử dụng làm thuốc pháo.
Kiểm tra một cơ sở sản xuất kinh doanh.
Thịt trâu, thịt lợn sấy khô.
Tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã phát hiện cơ sở này đang chế biến.
ba trăm năm mươi năm kg sản phẩm động vật
Là thịt lợn không đảm bảo.
Vệ sinh thú y và an toàn thực phẩm.
Cơ sở sản xuất kinh doanh thịt trâu.
Thịt lợn sấy khô này thuộc hộ gia đình.
Chị Nguyễn Thị Tranh ở huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại thời điểm kiểm tra.
Chủ cơ sở không xuất trình được hồ sơ.
Thủ tục pháp lý liên quan đến công tác chấp hành pháp luật.
Về an toàn thực phẩm.
Và không chứng minh được rõ nguồn gốc xuất xứ.
Của số thịt lợn nêu trên.
Cơ quan thú y Đại Đồng xác định.
Số sản phẩm động vật nêu trên.
Không đảm bảo vệ sinh thú y và an toàn thực phẩm.
Có thể gây hại cho sức khỏe con người.
Tổ công tác đã lập biên bản.
Buộc chủ cơ sở phải tiêu hủy toàn bộ số sản phẩm động vật.
Là thịt lợn nêu trên.
Đồng thời yêu cầu cơ sở sản xuất kinh doanh thịt trâu.
Thịt lợn sấy khô này dừng hoạt động theo quy định.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.